Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đang tự ý về quê.
Di chuyển bằng xe cá nhân, không đảm bảo các yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn đề nghị các địa phương phối hợp để đảm bảo an toàn.
Theo văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Khi có nhu cầu tổ chức cho người dân đang cư trú tại thành phố về địa phương.
Cần gửi kế hoạch tổ chức đưa đón để tp hcm phối hợp thực hiện.
Chỉ định cơ quan tổ chức hoặc hội đồng hương tại tp hcm làm đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Tổ chức xét nghiệm thông báo số lượng người dân được tổ chức vận chuyển, địa điểm và thời gian vận chuyển.
Đồng thời Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành khác.
Chỉ đạo tổ chức vận chuyển tập trung bằng các phương tiện giao thông công cộng.
Không di chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân.
yêu cầu đơn vị cung ứng vận chuyển chấp hành nghiêm phương án phòng chống dịch covid mười chín
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Y tế phối hợp với các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có tên trong danh sách hoặc kế hoạch di chuyển về quê.
Để ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả trong thời gian sớm nhất, khuyến cáo các trường hợp không được di chuyển.